Sau nhiều lần điều chỉnh, 5 dự án đường sắt đô thị được triển khai trên địa bàn hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đội vốn hơn 80.000 tỷ đồng so với tổng mức đầu tư ban đầu.
Đó là nội dung Bộ Giao thông Vận tải vừa báo cáo Quốc hội về tình hình triển khai thực hiện các dự án đường sắt đô thị trên địa bàn hai thành phố lớn.
Tổng cộng, các dự án trên đã đội vốn hơn 80.000 tỷ đồng so với tổng mức đầu tư ban đầu.